Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ gia đình và bản thân bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.